Cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Do không có công việc làm ổn định nhưng muốn có tiền tiêu xài nên Hậu nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Từ tháng 3 năm 2023 cho đến nay, Hậu khai nhận đã thực hiện 14 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Cũng như toàn địa bàn thành phố Đà Nẵng, đem bán đi lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Hậu từng chấp hành án về hành vi trộm cắp tài sản, vừa mãn hạn tù lại tiếp tục tái phạm.
Lợi dụng giờ khuya, lúc người dân đang ngủ, đột nhập vào nhà bằng cửa sau, lấy trục vít bẻ khóa và vô phòng khách phòng ngủ, lấy điện thoại, laptop, vàng, những đồ có giá trị. Còn đây là nhóm đối tượng chỉ có 15.
Gồm Lê Quốc Huy, trú tại quận Sơn Trà, Nguyễn Thành Đạt và Võ Văn Tùng.
Cùng chú tại quận Cẩm Khê cũng bị công an quận Cẩm Lệ bắt giữ.
Nhóm đối tượng đã đi đột nhập các xe ô tô không khóa cửa để trộm cắp tài sản của người dân.
Cả ba thống nhất để Huy đứng ngoài cảnh giới, còn Tùng và Đạt vào lấy tài sản.
Khuya ngày 23 tháng 4, trên đường Nguyễn Trung Ngạn.
Nhóm này đã đột nhập vào một ô tô lấy được một dây chuyền vàng trị giá hơn 700 triệu đồng.
Chia nhau mua điện thoại đời mới, dây chuyền vàng để đeo và tiêu xài cá nhân.
Thậm chí cho tiền cả người thân và bạn bè.

Bắt truy thu toàn bộ số tang vật. Hình ảnh camera ghi lại một tên trộm đang cố tình cậy cửa vào bên trong.
Hắn vào bên trong cậy kết sắt rồi tẩu thoát.
Tiếp nhận thông tin vụ việc, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng vào cuộc.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ điều tra truy xét.
Qua xác minh, các trinh sát nhận thấy đối tượng là người ngoại tỉnh.
Thường xuyên thay đổi địa bàn và nơi hoạt động.
Sau khi thực hiện hành vi, đối tượng nhanh chóng thay đổi điện thoại, số sim.
Phương tiện di chuyển để tránh sự phát hiện.
Của cơ quan công an.
Sau nhiều giờ truy vết, đối tượng Nguyễn Hữu Phúc.
Sinh năm 1991, quê ở phường Quảng Phong, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Phúc qua Campuchia để đánh bạc.
Hết tiền, hắn lại về Việt Nam thực hiện các vụ đột nhập trộm cắp tài sản.
Để thỏa mãn niềm đam mê đỏ đen của mình.
Hắn nhắm đến các địa điểm có nhiều tài sản giá trị.
Nhưng không có bảo vệ trông coi.
Để dễ bề thực hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã thu giữ gồm 19 chiếc điện thoại iPhone các loại.
Một kìm cộng lực, hai xà beng là tang vật của vụ án.
Hàng là có cửa kính là em nhìn ngoài nhìn vào là em thấy.
Thì cái kết sắt nằm ở đó.
Trước đó là em có thấy trên mạng.
Là họ sử dụng công cụ đó để mà.
Mà cắt khóa với là đột nhập vào.
Cửa hàng là em mới thấy vậy, xong là em học.
Khi gây án xong là em chạy qua biên giới Campuchia.
Là em để sử dụng là em qua đó là em đánh bạc.
Sau khi xác định được đối tượng nghi vấn.
Cũng gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình.
Theo dõi diễn biến của đối tượng.
Ở nhiều tỉnh thành.
Quảng Bình, Phú Yên, Bình Dương, Sài Gòn.
Và kể cả là vùng giáp biên giới Campuchia.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự phòng pc 02.
Đã khắc phục những khó khăn.
Kiên trì bám địa bàn đối tượng.
Từ đó là làm rõ được hành vi cũng như là bắt giữ đối tượng.
Tội phạm trộm cắp hoạt động với nhiều thủ đoạn khác nhau.
Từ hoạt động đơn lẻ đến câu kết.
Hình thành băng ổ nhóm, đường dây phạm tội.
Từ trộm cắp đến tiêu thụ tài sản.
Chúng thường lợi dụng sự sơ hở.
Mất cảnh giác của chủ tài sản để gây án ngay.
Và nhanh chóng tiêu thụ tài sản.
Các đối tượng hoạt động chuyên nghiệp.
Và luôn chuẩn bị công cụ, phương tiện.
Theo dõi kỹ nơi có tài sản.
Gây án ở địa bàn này.
Nhưng tiêu thụ ở địa bàn khác.
Để chống lại sự phát hiện, điều tra xử lý của lực lượng công an.
Trước khi gây án.
Chúng thường đến thăm dò, nắm tình hình.
Về điều kiện nơi định trộm.
Như loại tài sản.
Sự sơ hở thiếu sót trong công tác bảo vệ hàng rào.
Cửa khóa lối ra vào.
Đường xá đi lại.
Quy luật sinh hoạt của người dân.
Nơi đối tượng định trộm.
Để chọn thời gian, địa điểm thích hợp.
Thứ nhất là hạn chế việc là cung cấp các thông tin thể hiện rằng việc mình không có ở nhà. Ví dụ như trong các dịp lễ, ví dụ như là đi làm mà đối tượng nó biết được cái luật đi làm mà không có nhà chúng ta thì nó sẽ đột nhập vào. Thứ hai là việc là tăng cường gia cố cái cửa, đóng cửa, tăng cường cái gia cố cái khóa. Ngoài ra có thể là trang bị nâng cấp thêm cái hệ thống camera an ninh.
Để nhằm phòng ngừa cái tình hình.
Trước tình hình trộm cắp liều lĩnh manh động.
Bà con cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa.
Phát động phong trào toàn dân tham gia phòng ngừa.
Phát hiện, tố giác tội phạm trộm cắp tài sản.
Ngoài ra, bà con cần phải nắm rõ.
Một số thủ đoạn và các biện pháp.
Phòng ngừa đối với loại tội phạm trộm cắp tài sản.
Như gắn camera quan sát.
Thiết kế khóa trong để chống cắt khóa.
Luôn cảnh giác.
Không để xe máy sơ hở trước cửa nhà.
Phòng trọ mà không có người trông coi.
Trước khi rời khỏi xe.
Phải rút chìa khóa.
Nên dựng xe ở nơi dễ quan sát.
Và khóa từ 1 đến 2 ổ khóa.
Ngoài việc khóa cổ xe.
Cần phải trang bị thêm ít nhất.
Một loại khóa khác.
Như khóa chống trộm, khóa bánh, khóa thắng đĩa.
Khóa chống chân.
Kiểm tra kỹ các khóa cửa, khóa tủ.
Đựng tài sản, xe máy.
Không để kẻ gian có cơ hội để phạm tội.